Liên tục vi phạm pháp luật, lợi dụng sự khoan hồng, bà trùm ma túy liên tục lấy chồng và sinh con.
Thủ đoạn điều hành vô cùng tinh vi đã khiến lực lượng công an rất vất vả để lần ra dấu vết.
Nguyễn Thị Kim Anh còn có tên gọi là Tít, học đến lớp 6 và là con thứ tư trong một gia đình.
Và cũng là kẻ cầm đầu đường dây ma túy.
Còn lại là một số chân tay thân tín của đối tượng này.
Những đối tượng dưới trướng Kim Anh lại phát triển mạng chân rết bán ma túy ở một số tỉnh như Lâm Đồng, Bình Thuận và Đắk Lắk.
Trùm ma túy Kim Anh từng bị tuyên nhiều bản án vì tham gia các vụ trộm cắp tài sản, cướp tài sản.
Trong đó có vụ đối tượng cùng anh trai ruột trộm kết sắt chiếm đoạt 1 tỷ đồng của một quỹ tín dụng tại huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng năm 2000.
Sau đó bị Tòa án nhân dân các.
Tỉnh Lâm Đồng, Đắk Lắk tuyên các bản án 30 năm tù giam.
Sau những lần gây án, đối tượng bỏ trốn.
Khi cơ quan chức năng truy bắt, làm việc, mở các phiên tòa tuyên án đều được cho tại ngoại.
Hoãn chấp hành bản án phạt tù vì đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi theo chính sách khoan hồng của pháp luật.
Lợi dụng việc này, đối tượng liên tục sinh con để trốn tránh việc chấp hành án.
Tổng cộng đối tượng có 6 người con và 6 người chồng.
Cứ sinh con được khoảng 2 đến 3 tháng, đối tượng lại gây một vụ án.
Sau đó di chuyển đến tỉnh Bình Thuận sinh sống.
Tháng 10 năm 2020, khi đứa con thứ năm gần 3 tuổi, đối tượng bất ngờ nộp đơn đến Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Xin hoãn chấp hành án phạt tù vì đang nuôi con nhỏ 2 tháng tuổi.
Xác minh đúng sự thật, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định tạm hoãn thi hành án đối với bị cáo.
Thời gian đã khiến người đàn bà.
Này trở nên tham vọng làm giàu bất chính.
Bất chấp pháp luật, lộ chân tướng là kẻ tinh danh, xảo quyệt.
Với vỏ bọc là một thương lái mua bán nông sản, đối tượng trở thành bà trùm ma túy.
Điều hành một đường dây buôn bán phân phối ma túy dưới trướng nhiều chân rết.
Cư trú giải rác tại địa bàn hai tỉnh.
Trong đó tập trung tại thị xã La Di, tỉnh Bình Thuận và các huyện Lâm Hà, Di Linh, Bảo Lâm và thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Từ nguồn siêu lợi nhuận phi pháp thu được, Kim Anh có tài sản là một căn biệt thự hoành tráng.
Kín cổng cao tường ở thôn Daguri, xã Đa Mi, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Trên quốc lộ 55, đoạn qua thôn Daguri, xã Đa Mi, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Căn nhà của Kim Anh đồ sộ, khang trang giữa vùng cao.
Từ đây đi 18 km nữa sẽ đến địa phận xã Lộc Nam, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Với địa thế ở gần nơi giáp danh.
Hai tỉnh. Thường ngày, Nguyễn Thị Kim Anh khoác lên mình vỏ bọc một thương lái thường xuyên qua Lâm Đồng.
Để thu mua nông sản, nhưng thực chất là để phục vụ việc phân phối ma túy một cách tinh vi vào tỉnh Lâm Đồng.
Mặc dù sử dụng nhiều chân rết cư trú giải rác trên nhiều địa bàn của hai tỉnh.
Nhưng không thể lọt qua mắt nghiệp vụ của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bình Thuận và Lâm Đồng, Nguyễn Thị Kim Anh nhanh chóng vào tầm ngắm.
Về hành tung đối tượng.
Những người dân ở Daguri, gần nhà của Kim Anh cho biết.
Biết Kim Anh là giang hồ nên không ai dám đụng đến và xã giao, nhưng cũng ít thấy ra khỏi nhà.
Từ đầu năm 2021, tiếp tục với những quyết tâm cao trong việc lần ra đường dây ma túy.
Từ những vụ mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng xác định.
Hiểm nghi về một nhóm đối tượng có biểu hiện hoạt động liên quan đến ma túy.
Tại khu vực địa bàn giáp danh giữa hai tỉnh Lâm Đồng và Bình Thuận.
Qua nhiều ngày đêm dày công theo dõi, các trinh sát xác định Nguyễn Thị Kim Anh là đối tượng.
Cầm đầu đường dây phân phối ma túy chuyên nghiệp từ tỉnh Bình Thuận và Lâm Đồng.
Nên tiến hành lập án truy xét, lần ra các chân rết liên quan, bóc gỡ đường dây này.
Thượng tá Phạm Văn Tơn, Phó phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng chia sẻ.
Bắt đối tượng ma túy phải bắt được quả tang các đối tượng đang có hành vi tàng trữ.
Vận chuyển hoặc sử dụng ma túy mới có cơ sở xử lý tội phạm.
Với đối tượng dạng trùm, phân phối bỏ xỉ ma túy như Nguyễn Thị Kim Anh.
Thường đối tượng sẽ điều hành các vụ tàng trữ, vận chuyển số lượng nhiều.
Phải theo dõi, bắt để xử lý đúng hành vi, đúng người, đúng tội.
Nhưng các đối tượng này thường có rất nhiều chiêu trò, thủ đoạn đối phó với cơ quan chức năng.
Không ít lần khi lực lượng trinh sát tiến hành theo dõi, truy bắt.
Đối tượng dùng thủ đoạn đánh lửa, bỏ đường hoặc muối vào địa điểm cất giấu.
Hoặc giao cho đàn em vờ vận chuyển để đánh lạc hướng, lừa trinh sát.
Nhưng chúng không mãi qua mặt được.
Do đối tượng chính chủ mưu là Nguyễn Thị Kim Anh, cư trú ở tỉnh bạn.
Nên việc theo dõi, xác định tung tích, hành vi, địa điểm hoạt động tội phạm.
Rồi triển khai truy bắt đối tượng và các chân rết trong đường dây tội phạm này.
Phải có sự phê chuẩn của lãnh đạo công an hai tỉnh Lâm Đồng, Bình Thuận.
Và sự phối hợp chặt chẽ của các đơn vị liên quan.
Lãnh đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã báo cáo ban giám đốc.
Đề xuất lập án truy xét.
Đến đúng thời điểm đó thì tổ chức đồng loạt 5 mũi trinh sát của công an hai tỉnh.
Bí mật bất ngờ tấn công, bắt giữ khiến các đối tượng không kịp trở tay phi tang ma túy.
Để triệt phá thành công chuyên án này.
Ban giám đốc công an tỉnh Lâm Đồng đã.
Rất quan tâm, chỉ đạo sát sao quyết liệt.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng.
Trong suốt một năm đã trực tiếp thường xuyên đi lại giữa các địa bàn, cơ sở.
Chỉ đạo các trinh sát nghiên cứu địa bàn hai tỉnh giáp danh.
Để nắm rõ hoạt động của các đối tượng, phối hợp chặt chẽ với công an tỉnh Bình Thuận.
Nhiều khi các anh cũng phải đứng hàng giờ trong bóng tối từ xa để quan sát.
Mặc cho đêm tối.
Mưa lạnh, côn trùng đốt.
Trung tá Nguyễn Hưng Nam, đội trưởng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Ngày 22 tháng 11 năm 2021, khi chạy xe máy theo dõi đối tượng trong chuyên án.
Anh bị đụng xe rách tay phải khâu 4 mũi nhưng vẫn cùng đồng đội đi làm nhiệm vụ.
Vừa mới cắt chỉ thì nhận chỉ đạo tham gia tổ công tác bắt giữ Phạm Văn Tịnh ở huyện Bảo Lâm.
Thu giữ tăng vật là 143 gói ma túy.
Khám xét nơi ở của đối tượng, tổ công tác phát hiện thêm một bánh heroin cùng 200 triệu đồng.
Và một chiếc xe máy liên quan đến hoạt động tội phạm.
Tịnh khai nhận mua số ma túy trên của Kim Anh bán lại cho các đối tượng trên địa bàn để kiếm lời.
Có khi đối tượng bỏ ma túy vào rừng hay gần khu vực thủy điện rồi báo cho đàn em đến lấy đi giao.
Có đối tượng đàn em của bà trùm Kim Anh có lần đi lấy ma túy trong rừng bị dính bẫy heo rừng.
Của dân phải đi cấp cứu.
Đối tượng Nguyễn Thị Kim Anh và đệ tử thân tín là Hồ Minh Định bị một tổ công tác khác bắt tại.
Nhà riêng của Kim Anh tại huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận. Tiến hành khám xét, lực lượng chức.
Năng thu giữ tại đây gần 7.000 viên ma túy dạng thuốc lắc. Tại một căn nhà gần ngã 346 huyện Hàm Tân.
Tỉnh Bình Thuận, một tổ công tác khác của ban chuyên án đã phát hiện thu giữ hai bánh heroin.
Kim Anh khai nhận số ma túy này phân tán để hạn chế sự phát hiện của lực lượng công an và chờ mối hàng yêu cầu sẽ tiếp tục giao tới.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng xác định đường dây ma túy này có.
Ít nhất 10 đối tượng, trong đó 6 đối tượng đã xác định trong chuyên án, 4 đối tượng hoạt động ngoài.
Tỉnh. Hầu hết các đối tượng đều có tiền án tiền sự. Ngoài đối tượng Kim Anh mới xác định có 3.
Bốn tiền án, Hồ Minh Định cũng có tới 3 tiền án, Phạm Văn Tịnh có một tiền án.
Đều về tội trộm cắp tài sản và buôn bán ma túy.
Với sự danh ma xảo quyệt, nhóm đối tượng này đã thực hiện chót lọt nhiều vụ mua bán, vận chuyển ma túy.
Và tỉnh Lâm Đồng và các địa bàn khác, kiếm tiền từ hoạt động phi pháp này lên tới hàng tỷ đồng.
Số tiền kiếm được chúng phân chia nhau tiêu xài và dùng để sử dụng ma túy.
Sáng ngày 16 tháng 8 năm 2023, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã mở phiên tòa xét xử vụ án.
Tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy. Tuyên phạt án chung thân đối với các bị cáo Nguyễn Thị Kim Anh.
Hồ Viết Dương, Hồ Minh Định và 13 năm tù đối với Nguyễn Đình Thượng. Trước đó vào năm
Bị cáo Nguyễn Thị Kim Anh sinh năm 1989, trú tại huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Bị Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng và Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk xử phạt tổng cộng 32 năm tù.
Về tội trộm cắp tài sản nhưng được hoãn chấp hành án vì đang nuôi con nhỏ.
Trong thời gian này, Kim Anh đã tìm mua ma túy, sau đó thuê Hồ Viết Dương, sinh năm 1999, trú tại.
Huyện Hàm Thuận Bắc và Hồ Minh Định, sinh năm 1986, trú tại thị xã La Di, tỉnh Bình Thuận.
Mang đi bán, trong đó có bán cho Nguyễn Đình Thượng, sinh năm 1976, trú tại huyện Lâm Hà để kiếm lời.
Tổng cộng, Nguyễn Thị Kim Anh và các đồng phạm đã vận chuyển mua bán ma túy với khối lượng lớn.

62,2 gam heroin và 3.563 gam thuốc lắc.
Chuyên án do Công an tỉnh Lâm Đồng xác lập đã đánh sập đường dây vận chuyển ma túy chuyên nghiệp liên tỉnh.
Liên huyện, nhiều thủ đoạn đối phó với cơ quan công an. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Lâm Đồng một lần nữa khẳng định vai trò chủ công trên mặt trận đấu tranh với tội phạm buôn bán cái chết trắng.
Chiến công này của Công an tỉnh Lâm Đồng thể hiện tinh thần không ngại khó, ngại khổ, quyết liệt đấu tranh với tội phạm.
Đặc biệt tội phạm ma túy nguy hiểm, ngăn chặn hoạt động tội phạm, bảo vệ sự bình yên cho nhân dân.